Hưởng ứng ngày trái đất 22 tháng 4 năm nay, tại Đà Nẵng đã diễn ra nhiều hoạt động có ý nghĩa như nhặt rác trên bán đảo Sơn Trà, thu gom chất thải nhựa khu vực ven biển.
Những hành động thiết thực này đã góp phần không nhỏ vào việc nâng cao ý thức người dân và khách du lịch trong việc chung tay bảo vệ môi trường sống.
Qua giới thiệu của người bạn, chị Lisa và đồng nghiệp biết về nhóm tình nguyện viên bảo vệ môi trường tại bán đảo Sơn Trà.
Sáng hôm nay họ quyết định lên đây để góp chút công sức của mình.
Chúng ta chỉ có một trái đất. Các bạn thấy đấy, chỉ trong một chút thời gian ngắn, tôi đã thu hoạch được nhiều rác thải nhựa, thứ có ở khắp mọi nơi.
Vì vậy chúng ta cần bảo vệ trái đất này, bắt đầu từ những hành động nhỏ.
Bên cạnh việc bảo vệ môi trường chung, nhóm tình nguyện còn mong giữ gìn môi trường sống cho các loài động vật sinh sống trên bán đảo Sơn Trà như voọc chà vá, sóc khỉ, đồng thời kêu gọi người dân ý thức hơn vì một Sơn Trà xanh.
Khi có những cộng tác viên tham gia làm sạch Sơn Trà, chúng tôi sẽ nâng cao nhận thức của những cái người mà đang xả rác ở Sơn Trà.
Còn thực ra nếu như mà chỉ tiến hành thu gom mãi thì cũng sẽ không xuể được với số lượng người xả rác nếu như cái ý thức của họ không tốt.
Hoạt động của hàng trăm tình nguyện viên đã góp phần lan tỏa ý thức bảo vệ môi trường, bảo vệ thiên nhiên bền vững cho bán đảo Sơn Trà nói riêng, thành phố Đà Nẵng nói chung.